Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hà Nội vừa ra thông báo về việc truy tố bị can Lê Thanh Thản.
Sinh năm 1950, trú tại phường Hoàng Liệt, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc, người đại diện theo pháp luật của Công ty Cổ phần Sản xuất.
Xuất nhập khẩu BMS, viết tắt là công ty BMS, Chủ tịch Tập đoàn Mường Thanh.
Ra trước Tòa án Nhân dân tp Hà Nội để xét xử về tội lừa dối khách hàng.
Cùng với bị can Lê Thanh Thản, Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố Hà Nội cũng đã thông báo.
Truy tố các bị can Nguyễn Duy Uyển, cựu Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường Kiến Hưng.
Quận Hà Đông, thành phố Hà Nội, Vương Đăng Quân, cựu phó chánh thanh tra xây dựng quận Hà Đông.
Mai Quang Bài, cán bộ đội quản lý trật tự xây dựng quận Hà Đông cùng Bùi Văn Bằng.
Đỗ Văn Hưng, Nguyễn Văn Nam ra trước Tòa án Nhân dân tp Hà Nội để xét xử về tội thiếu trách nhiệm.
Gây hậu quả nghiêm trọng. Bị can Lê Thanh Thản bị cáo buộc liên quan đến sai phạm.
Tại dự án đầu tư xây dựng tổ hợp chung cư cao cấp và thương mại BMS CT6 ở khu đô thị Kiến Hưng.
Phường Kiến Hưng, quận Hà Đông, thành phố Hà Nội. Bị can Lê Thanh Thản bị khởi tố cho tại ngoại vào tháng 7 năm 2019.
Tại tỉnh Đắk Lắk, thì phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh vừa phối hợp với các đơn vị chức năng.
Kiểm tra đồng loạt các cơ sở của công ty cổ phần kinh doanh F88 trên địa bàn.
Qua kiểm tra tại 12 cơ sở.
Bước đầu lực lượng công an phát hiện một số lỗi vi phạm chủ yếu như không vào sổ và vào sổ không đầy đủ.
Các khách hàng vay tiền, sử dụng trái phép thông tin cá nhân của người khác, yêu cầu khách hàng ký bán tài sản khống.
Không tổ chức tập huấn phương án phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Không thực hiện các kiến nghị của cơ quan chức năng về lĩnh vực phòng cháy chữa cháy.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục xác minh, điều tra xem xét toàn diện mọi hoạt động cho vay và thu nợ.
Của các cơ sở F88 tại địa bàn tỉnh Đắk Lắk để tiếp tục xử lý theo quy định của pháp luật.
Với thủ đoạn giả danh nhân viên công ty tài chính ngân hàng để duyệt hồ sơ cho vay tiền online qua mạng.
Một nhóm đối tượng đã lừa đảo chiếm đoạt hàng trăm bị hại trên cả nước với tổng số tiền là trên 10 tỷ đồng.
Ngày 23 tháng 4, thì phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Đà Nẵng vừa tiến hành bắt giữ và di lý.
Chín đối tượng từ Hà Nội về Đà Nẵng.
Để phục vụ cho công tác điều tra. Được biết, từ năm 2021 đến nay, bằng hình thức vay tiền online trên mạng.
Nhóm này đã giả danh nhân viên công ty tài chính ngân hàng để duyệt hồ sơ cho vay và yêu cầu người vay.
Đóng các khoản phí phát sinh, sau đó mới được nhận tiền vay như phí vay vốn và phí bảo hiểm khoản vay.
Đóng phí bảo lưu hồ sơ vay.
Ngày 22 tháng 4, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Đà Nẵng đã phối hợp với Phòng Cảnh sát Hình sự.
Công an tp Hà Nội khám xét đồng loạt ba địa điểm và tạm giữ 9 đối tượng.
Từ 20 đến 27 tuổi, cùng chú tại huyện Ứng Hòa, thành phố Hà Nội.
Tại cơ quan công an, các đối tượng thừa nhận đã lừa được hơn 500 bị hại trên cả nước.
Với tổng số tiền chiếm đoạt là hơn 10 tỷ đồng.
Tăng vật thu giữ gồm 3 CPU, 2 laptop, 30 điện thoại di động và các loại sim điện thoại gồm 70 chiếc.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bình Phước vừa phối hợp với Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Lâm Đồng.
Và công an thành phố Đà Lạt thi hành lệnh giữ người trong trường hợp.
Khẩn cấp đối với Trần Hoàng Phương, ngụ tại phường 3 thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng về hành vi chiếm đoạt tài sản.
Theo hồ sơ vụ việc, ngày 14 tháng 3, ông Huỳnh Quốc Đạt là giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn HV.
Phân công tài xế Trần Hoàng Phương đến kho công ty trách nhiệm hữu hạn sản xuất thương mại Ngọc Tâm.
Tại xã Mỹ Hưng, huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước, vận chuyển một container chứa 25 tấn nhân hạt điều.
Về cảng Cát Lái, thành phố Hồ Chí Minh để xuất khẩu đi Thái Lan.
Ngày 24 tháng 3, phía đối tác nhận hàng tại Thái Lan phát hiện một số nhân hạt điều trong thùng container.
Không đủ số lượng như trong hợp đồng. Sau khi nhận thông tin từ phía đối tác, ông Đạt đã liên hệ với tài xế Phương.
Để làm rõ sự việc, tuy nhiên trước đó Phương đã nghỉ việc và chặn các số điện thoại liên lạc.
Nghi ngờ Phương là người đã chiếm đoạt 12,75 tấn hạt điều nhân trị giá là 1,5 tỷ đồng, nên ngày 2 tháng 4 năm 2023.
Ông Đạt tố giác hành vi trộm cắp tài sản đến cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Phước.
Làm việc với cơ quan cảnh sát điều tra, bước đầu đối tượng Phương đã khai nhận hành vi phạm tội.
Hiện vụ việc đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Phước tiến hành điều tra làm rõ.
Với hành vi vi phạm quy định về nghiên cứu thăm dò và khai thác tài nguyên, Nguyễn Công Yêu và Trần Văn Tuấn.
Cùng chú tại huyện Hưng Hà của tỉnh Thái Bình đã bị công an tỉnh Thái Bình khởi tố.
Trước đó vào ngày 8 tháng 4, tổ công tác phòng cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường.
Bắt quả tang Nguyễn Công Yêu và Trần Văn Tuấn đang có hành vi khai thác cát trái phép là 1.376 mét khối đất.
Tại khu vực ven sông Luộc thuộc địa phận xã Cộng Hòa.
Tại thời điểm kiểm tra, Nguyễn Công Yêu và Trần Văn Tuấn đã không xuất trình được giấy phép khai thác khoáng sản của cơ quan có thẩm quyền.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng đã khai nhận số đất cát trên được khai thác để bán với mục đích là kiếm lời.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đang tiếp tục điều tra để xử lý theo quy định của pháp luật.
Liên quan đến vụ vây bắt đối tượng sử dụng xe ô tô vận chuyển ma túy, Công an tỉnh Long An bước đầu thông tin đã bắt tổng cộng 5 đối tượng, thu 18 bánh heroin, 6 kg ma túy đá.
Do chuyên án ma túy vẫn đang trong quá trình điều tra nên bước đầu công an tỉnh Long An mới khởi tố vụ án giết người.
Sau khi xác định người điều khiển phương tiện xe bán tải có dấu hiệu cố ý tước đoạt tính mạng của người khác.
Khi đâm trực diện vào hai người đi xe máy và thiếu tá Nguyễn Xuân Hào.
Hậu quả khiến thiếu tá Hào hy sinh, hai người dân là Huỳnh Nguyễn Chí Mẫn sinh năm 1994 trú tại quận 5 thành phố Hồ Chí Minh.
Và Phan Thị Kim Thanh sinh năm 1973, trú tại quận 12 tp hcm tử vong.
Qua công tác điều tra, ngoài hai đối tượng trong xe ô tô gây ra vụ việc trên, Công an tỉnh Long An đã truy xét và bắt thêm ba đối tượng.
Danh tính của cả năm đối tượng chưa được thông tin.
Khám xét chiếc xe bán tải, công an tỉnh Long An thu giữ 4 bánh heroin và 5 kg tinh thể được xác định là ma túy đá.
Khám xét nhà các đối tượng.
Công an tỉnh Long An thu giữ thêm 14 bánh heroin và 1 kg ma túy đá được các đối tượng cất giấu xung quanh nhà, cách hiện trường khoảng 20 km.
Liên quan đến vụ việc này, chiều nay Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Cùng đoàn công tác Bộ Công an đã đến viếng và chia sẻ sự mất mát với gia đình Thiếu tá Nguyễn Xuân Hảo.
Cán bộ đội cảnh sát giao thông trật tự công an huyện Đức Hòa, tỉnh Long An đã hy sinh khi tham gia chuyên án truy bắt ma túy.
Thay mặt lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc đã ân cần thăm hỏi, động viên, chia sẻ những đau thương mất mát với thân nhân gia đình đồng chí Nguyễn Xuân Hào.
Mong gia đình, người thân đồng chí Hảo sớm vượt qua đau thương mất mát, ổn định cuộc sống.
Trước những hành động dũng cảm, không quản ngại hy sinh vì bình yên cuộc sống cho nhân dân của đồng chí Nguyễn Xuân Hào.
Đồng chí Thứ trưởng đã trao tặng quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an thăng cấp bậc hàm trước niên hạn từ thiếu tá lên trung tá cho đồng chí Nguyễn Xuân Hào.
Đồng thời, Quỹ Nghĩa tình đồng đội Công an Nhân dân cũng trao tặng 100 triệu đồng cho gia đình đồng chí Nguyễn Xuân Hào.
Đồng chí Thứ trưởng đã biểu dương hành động dũng cảm của đồng chí Nguyễn Xuân Hào.
Đồng chí là tấm gương sáng về tinh thần vì nước quên thân, vì dân phục vụ, đã tô thắm thêm truyền thống anh hùng vẻ vang của lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam.
Tiếp tục phân đấu hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Cũng liên quan đến vụ việc, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính vừa ký công điện yêu cầu Bộ Công an chỉ đạo Công an tỉnh Long An khẩn trương điều tra xác minh và xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Đối với đối tượng có hành vi côn đồ chống người thi hành công vụ trong vụ tai nạn.
Đồng thời, Thủ tướng chỉ đạo công an các đơn vị địa phương siết chặt kiểm soát và xử lý nghiêm đối với các trường hợp tương tự.
Thủ tướng cũng yêu cầu Bộ Công an chỉ đạo thực hiện ngay các thủ tục, trình cấp có thẩm quyền xem xét phong tặng danh hiệu liệt sĩ đối với thiếu tá cảnh sát giao thông đã hy sinh trong khi thực hiện nhiệm vụ và thực hiện các chế độ chính sách đối với gia đình của trung tá theo đúng quy định của pháp luật.
Thủ tướng chỉ đạo Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Long An, trưởng ban an toàn giao thông tỉnh Long An chỉ đạo các cơ quan đơn vị chức năng của tỉnh tổ chức thăm hỏi, hỗ trợ, động viên gia đình các nạn nhân tử vong trong vụ tai nạn.

Đấu tranh mở rộng chuyên án, công an thị xã Sapa tiến hành khám xét khẩn cấp nơi ở đối với Má A Lư tại phường Phan Xipang, thị xã Sapa.
Thu giữ hai bánh heroin, hơn 300 gram thuốc phiện, 3 kíp mìn, 3 thỏi thuốc nổ, 250 triệu đồng, một xe gắn máy cùng một số tài liệu có liên quan.
Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hà Nội vừa ra thông báo về việc truy tố bị can Lê Thanh Thản, sinh năm 1950.
Trú tại phường Hoàng Liệt, quận Hoàng Mai, Hà Nội.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc, người đại diện theo pháp luật của Công ty Cổ phần Sản xuất Xuất nhập khẩu BMS.
Viết tắt là công ty BMS, Chủ tịch Tập đoàn Mường Thanh ra trước Tòa án Nhân dân tp Hà Nội để xét xử về tội lừa dối khách hàng.
Cùng với bị can Lê Thanh Thản, Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hà Nội cũng ra thông báo truy tố các bị can Nguyễn Duy Uyển.
Cựu Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường Kiến Hưng, quận Hà Đông, Hà Nội; Vương Đăng Quân, cựu Phó Chánh thanh tra xây dựng quận Hà Đông.
Mai Quang Bài, cán bộ đội quản lý trật tự xây dựng quận Hà Đông, cùng Bùi Văn Bằng, Đỗ Văn Hưng và Nguyễn Văn Nam ra trước Tòa án Nhân dân tp Hà Nội.
Để xét xử về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Bị can Lê Thanh Thản bị cáo buộc liên quan đến sai phạm tại dự án đầu tư xây dựng tổ hợp trung cư cao cấp và thương mại BMS CT6.
Ở khu đô thị Kiến Hưng, phường Kiến Hưng, quận Hà Đông, Hà Nội, bị khởi tố và cho tại ngoại vào tháng 7 năm 2019.
Với thủ đoạn giả danh nhân viên công ty tài chính, ngân hàng duyệt hồ sơ cho vay tiền online qua mạng.
Một nhóm đối tượng đã lừa đảo chiếm đoạt của hàng trăm bị hại trên cả nước với tổng số tiền là hơn 10 tỷ đồng.
Hôm nay, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Đà Nẵng vừa tiến hành bắt giữ và di lý 9 đối tượng từ Hà Nội về Đà Nẵng để phục vụ công tác điều tra.
Được biết từ năm 2021 đến nay, bằng hình thức vay online trên mạng, nhóm này đã giả danh nhân viên công ty tài chính ngân hàng duyệt hồ sơ cho vay.
Và yêu cầu người vay đóng các khoản phí phát sinh, sau đó mới được nhận tiền vay như phí vay vốn và phí bảo hiểm khoản vay, đóng phí bảo lưu hồ sơ vay.
Ngày 22 tháng 4, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Đà Nẵng phối hợp với Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hà Nội khám xét đồng loạt 3 địa điểm.
Và tạm giữ 9 đối tượng từ 20 đến 27 tuổi cùng chú tại huyện Ứng Hòa, Hà Nội.
tại cơ quan công an các đối tượng thừa nhận đã lừa được hơn năm trăm linh bị hại trên cả nước với tổng số tiền chiếm đoạt hơn mười tỷ đồng
Cả nước với tổng số tiền chiếm đoạt hơn 10 tỷ đồng. Tang vật thu giữ gồm 3 CPU, 2 laptop, 30 điện thoại di động các loại.
Giáo hội Phật giáo Việt Nam vừa cảnh báo về hiện tượng các trang giả mạo tổ chức của Giáo hội Phật giáo Việt Nam để xin tiền chữa bệnh cho các trường hợp éo le.
Các đối tượng lập ra fanpage có tên là Hội Phật giáo Việt Nam.
tương tự với trang fanpage phật giáo việt nam của công an tp đà nẵng
Việt Nam của Cổng Thông tin Phật giáo thuộc Giáo hội Phật giáo Việt Nam nhằm đăng tải kêu gọi chuyển tiền từ thiện.
Số tài khoản mà fanpage này dùng để nhận tiền là 1034943271, chủ tài khoản Nguyễn Xuân Tùng tại Vietcombank.
Đáng nói không chỉ fanpage Hội Phật giáo Việt Nam mà một số các fanpage khác đã cùng đăng tải nội dung kêu gọi ủng hộ.
Những nội dung kêu gọi này không khác nhau là mấy, chỉ khác tên và địa chỉ của bé và các cháu bé này có chung bố là Nguyễn Xuân Tùng.
Giáo hội Phật giáo Việt Nam khẳng định những trang này là giả mạo, đồng thời kêu gọi Phật tử và công chúng nâng cao cảnh giác trước những tình trạng lừa đảo nói trên.
Và báo cho cơ quan công an gần nhất khi gặp phải tình huống tương tự.
Mở rộng điều tra vụ án đưa hối lộ và nhận hối lộ xảy ra tại Chi cục đăng kiểm số 6 tp Hcm và Chi cục đăng kiểm số 9 tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tp Hcm đã ra quyết định khởi tố và tạm giam 4 bị can về tội nhận hối lộ.
Các quyết định và lệnh tạm giam này đã được Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hcm phê chuẩn.
Cơ quan cảnh sát điều tra Công an Thành phố Hồ Chí Minh đã phát hiện các đối tượng nhận tiền để bỏ qua các lỗi trong quá trình kiểm định.
Và cấp giấy chứng nhận an toàn kỹ thuật và bảo vệ môi trường cho phương tiện thủy nội địa.
Các đối tượng còn liên hệ các cán bộ thuộc phòng tàu sông, Cục Đăng kiểm Việt Nam để được cấp giấy chứng nhận thẩm định thiết kế và phương tiện đóng mới.
Thẩm định thiết kế, hoán cải, cải tạo.
Dựa trên tài liệu chứng cứ và đơn tố cáo của các chủ phương tiện.
Cơ quan cảnh sát điều tra Công an Thành phố Hồ Chí Minh đã khởi tố và bắt tạm giam Nguyễn Tuấn Anh, Phó trưởng phòng tàu sông, Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Phạm Đình Thắm, đăng kiểm viên phòng tàu sông, Cục Đăng kiểm Việt Nam, Lương Đức Thái, Phó Giám đốc Chi cục Đăng kiểm Hải Hưng, tỉnh Hải Dương.
Và Vũ Đức Nhất, Phó Chi cục Đăng kiểm Hải Hưng, làm việc tại phòng tàu sông Cục Đăng kiểm Việt Nam về tội nhận hối lộ.
Trước đó, trong vụ án vi phạm quy định về khai thác tài nguyên tại khu vực Cồn Ngựa, huyện Cần Giờ.
Cơ quan cảnh sát điều tra Công an Thành phố Hồ Chí Minh đã tạm giữ 16 phương tiện liên quan đến việc khai thác cát trái phép.
Trong đó có liên quan đến sai phạm trong quá trình kiểm định và cấp giấy chứng nhận tại Cục Đăng kiểm Việt Nam và Chi cục Đăng kiểm Hải Hưng, tỉnh Hải Dương.